Nhiều vấn đề nóng trong xã hội được các đại biểu đề cập trong phiên họp sáng nay.
Theo ý kiến nhiều đại biểu, tình trạng ô nhiễm môi trường, ô nhiễm không khí tại các khu đô thị lớn.
Rác thải sinh hoạt ngày, an toàn vệ sinh thực phẩm, an toàn giao thông ngày càng nghiêm trọng.
Tình hình tội phạm diễn ra ngày càng khó lường, nhất là ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Đã xảy ra nhiều vụ thảm án đau lòng, chấn động dư luận.
Lĩnh vực y tế, giáo dục phát sinh vấn đề mới.
Có một nghịch lý đó là số lượng lao động qua đào tạo trình độ càng cao thì tỷ lệ thất nghiệp càng lớn.
Đây là những vấn đề ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống hàng ngày của người dân và được người dân rất quan tâm.
Tuy nhiên, các đại biểu cho rằng chính phủ dường như quan tâm nhiều đến phát triển kinh tế.
Mà chưa chú trọng đến vấn đề xã hội và đề nghị chính phủ cần có giải pháp mạnh tay quyết liệt hơn.
Để làm thay đổi tình hình trên.
Triệu tỷ đồng, tương đương với khoảng 480 tỷ đô la Mỹ.
Đó là con số ấn tượng nhất.
Kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế mà chính phủ trình Quốc hội.
Theo chính phủ, nguồn lực để thực hiện kế hoạch này nằm trong khuôn khổ các nguồn lực huy động chung của nền kinh tế.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra đó là nguồn lực lấy từ đâu và cách thức sử dụng ra sao.
Để vừa đạt hiệu quả cao nhất, vừa tránh lãng phí, tham nhũng.
Theo báo cáo của Chính phủ, nguồn lực để thực hiện kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế.
Giai đoạn 2016-2020 trong khuôn khổ các nguồn lực huy động chung của nền kinh tế.
Giai đoạn 2016-2020, dự kiến khoảng 10,5 triệu tỷ đồng theo giá thực tế.
Con số này gấp đôi tổng quy mô GDP của Việt Nam, phấn đấu đạt trong năm 2016 này là 5,1 triệu tỷ đồng.
Theo các đại biểu, chúng ta cần huy động số tiền ở mọi lĩnh vực và huy động các nguồn vốn này đi vào các lĩnh vực trọng điểm.
Giống như là chúng ta nói đến một cái khoản ước lượng mà trong đó là huy động toàn lực tổng vốn đầu tư xã hội.
Kể cả khu vực nhà nước.
Khu vực dân doanh và khu vực nước ngoài.
Trong đó cái khu vực nhà nước thì ngày hôm qua Quốc hội thảo luận đó là cái đầu tư công 2 triệu tỷ đồng.
Thì trên cơ sở đầu tư công 2 triệu tỷ đó, chúng ta huy động cái nguồn lực bên ngoài và nguồn lực của dân cư.
Thì chiếm khoảng là 40% nữa và cái nguồn lực của bên các cái nhà đầu tư nước ngoài, kể cả ODA thêm 20% nữa.
Và các nguồn lực khác thì chúng ta sẽ có một khoản ước lượng là khoảng 10 triệu đồng, tỷ đồng.
Nhưng cái điều quan trọng là làm sao định hướng được các cái nguồn vốn này đi vào đầu tư vào các lĩnh vực một cách trọng điểm.
Ngân sách thì chúng ta thấy rằng là nó có nhiều cái hạn chế và ràng buộc.
Đòi hỏi là các cái bộ ngành, chính quyền địa phương phải có một cái sự chủ động linh hoạt hơn.
Tìm ra những cái giải pháp thích hợp hơn để huy động nguồn lực.
Cùng với những cái nguồn lực.
Mà phân cấp và để lại cho địa phương.
Kế hoạch tái cơ cấu lần này đưa ra trình Quốc hội đã được các đại biểu đồng tình bởi tính cấp thiết và khoa học.
Để mang lại những tác động tích cực cho nền kinh tế và mô hình tăng trưởng như làm gia tăng tốc độ tăng trưởng GDP.
Kìm giữ lạm phát, giảm thâm hụt ngân sách nhà nước.
Vấn đề quan trọng đó là sự tham gia quyết liệt của tất cả các cơ quan ban ngành từ trung ương đến địa phương.
Quyết tâm thực hiện đến cùng.
Và có cái giám sát cái quá trình thực hiện đó để cái quá trình tái cơ cấu đi đúng hướng.
Mục tiêu là gì? Làm sao tăng trưởng được kinh tế, làm sao tăng được cái năng suất cái yếu tố tổng hợp.
Mà quan trọng hơn là làm sao nâng cao được chất lượng cuộc sống của người dân.
Thời cơ đang ở phía trước.
Để tranh thủ cơ hội phát triển, con tàu Việt Nam phải vững tay lái, vượt qua gió mạnh, sóng cả đại dương để tiến lên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định quyết tâm này trong bài phát biểu.
Trước 200 doanh nghiệp Việt Nam và các nhà đầu tư nước ngoài.
Tại Gala Kết nối và Hội nhập diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh vào tối qua.
Gala kết nối và hội nhập diễn ra trong khuôn khổ Hội nghị Kinh tế Đối ngoại 2015.
Do Bộ Ngoại giao và tạp chí Nhà kinh tế Vương quốc Anh Economic phối hợp tổ chức.
Hiện Việt Nam đã ký kết tham gia 14 hiệp định thương mại tự do FTA.
Bao gồm cả các FTA thế hệ mới với tiêu chuẩn cao như TPP, FTA với 28 nước EU.
Và đang đàm phán một.
Số FTA khác. Việt Nam có dân số đứng thứ 14 nhưng quy mô GDP chỉ đứng thứ 48 trên thế giới.
Thủ tướng cho biết, phù hợp với xu thế vận động chung của toàn cầu.
Việt Nam đang tập trung tái cơ cấu nền kinh tế, thực hiện các đột phá chiến lược.
Nhằm đổi mới mô hình tăng trưởng, phát triển dựa trên sức cạnh tranh.
Lợi thế so sánh, tích cực hội nhập, tham gia vào mạng sản xuất chuỗi giá trị toàn cầu.
Và tăng cường năng lực để tham gia các công đoạn có giá trị gia tăng cao.
Thủ tướng khẳng định và nhấn mạnh sẽ tạo môi trường đầu tư tốt nhất cho các doanh nghiệp.
Coi thành công của doanh nghiệp như là thành công của chính phủ.
Chính phủ chú trọng kiến tạo khung thể chế pháp luật phù hợp với cơ chế thị trường.
Điều kiện Việt Nam và tương thích với các cam kết hội nhập, thông lệ quốc tế.
Chính phủ quản lý các mặt đời sống kinh tế xã hội theo pháp luật.
Một cách chủ động, hiệu lực, hiệu quả với tầm nhìn dài hạn.
Thủ tướng hy vọng qua hội nghị này các đại biểu, các doanh nghiệp sẽ hiểu thêm.
Chủ trương chính sách chiến lược phát triển, hội nhập của Việt Nam và tìm thấy nhiều cơ hội hợp tác đầu tư thuận lợi. Còn trong chiều qua, đoàn công tác của Bộ Xây dựng đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Về đề cương nhiệm vụ điều chỉnh mở rộng quy hoạch chung khu kinh tế Nghi Sơn.
Ngày 12 tháng 6 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định về việc sửa đổi bổ sung.
Một số điều của quy chế hoạt động của khu kinh tế Nghi Sơn.
Theo đó, khu kinh tế Nghi Sơn được điều chỉnh mở rộng diện tích từ 18.600 ha lên 106.000 ha.
Phạm vi mở rộng quy hoạch sẽ gồm toàn bộ địa.
Giới hành chính huyện Tĩnh Gia, ba xã thuộc huyện Nông Cống, ba xã thuộc huyện Như Thanh.
Và phần diện tích mặt nước biển thuộc huyện Tĩnh Gia.
Bộ Xây dựng thống nhất đề cương nhiệm vụ điều chỉnh, mở rộng quy hoạch chung của khu kinh tế Nghi Sơn.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Tuy nhiên, trong nội dung cần làm rõ hơn việc điều chỉnh đối với từng khu vực gắn với nhu cầu.
Tránh để lãng phí quỹ đất, Bộ Xây dựng sẽ sớm tổ chức họp lấy ý kiến của các ngành.
Chương trình tiếp tục với một số thông tin trong nước đáng chú ý.
Mưa lớn, nhiều thủy điện xả lũ làm cho mực nước sông ở Quảng Nam dâng cao.
Philippines đưa 17 ngư dân Việt Nam về nước.
Trong những ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh có mưa lớn trên diện rộng.
Lưu lượng nước đổ về các hồ chứa thủy điện tăng cao.
Nên một số nhà máy thủy điện trên địa bàn tỉnh bắt đầu xả.
Lũ khiến nhiều vùng hạ lưu bị ngập sâu.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Do mưa lớn ở khu vực miền núi, lượng nước đổ về hồ lớn nên nhà máy thủy điện Sông Bung 4.
Đã bắt đầu xả tràn từ đêm ngày 1 tháng 11 và trong ngày 2 tháng 11.
Thủy điện này tiếp tục xả lũ với lưu lượng nước từ 500 m khối đến 2.400 m khối một giây.
Tại hồ thủy điện Đắc Mi 4.
Do lượng nước về hồ lên đến 900 mét khối trên một giây.
Nên lãnh đạo nhà máy thủy điện này đã đề nghị lãnh đạo tỉnh cho xả lũ vào chiều ngày 2 tháng 11.
với mức xả từ 500 mét khối trên một giây đến 2.400 mét khối trên một giây nhằm bảo đảm an toàn đập. Ban chỉ huy phòng chống lụt bão của tỉnh có ra cái lệnh vận hành xả là đưa mực nước về mực nước trước lũ là mực nước 255. Cái thời gian mà xuống hạ lưu á là thời gian nó cũng đảm bảo, tại vì cái thời gian mà Đắk Mi thông báo đến thời điểm xả là nó khoảng hơn 2 tiếng đồng hồ rồi. Tại vì cái nó còn phụ thuộc vào mực nước ở trạm thủy văn Ái Nghĩa nữa. Hiện tại thì trạm thủy văn Ái Nghĩa đang ở mức báo động là 2 là 8 mét nên là.
Mưa lớn trong những ngày qua đã khiến một số tuyến đường lên miền núi Quảng Nam bị sạt lở tại nhiều điểm.
Tại huyện Phước Sơn, các tuyến đường lên 5 xã vùng cao bị sạt lở nặng.
Việc vận chuyển hàng hóa lương thực gặp nhiều khó khăn.
Để bảo đảm cho việc đi lại cho người dân.
Ủy ban nhân dân huyện Phước Sơn đã huy động các đơn vị thi công các công trình xây dựng trên địa bàn.
Nhanh chóng khắc phục sự cố.
Hiện nay chúng tôi đã tập trung chỉ đạo cho phương tiện để khắc phục.
Và cố gắng trong ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ phải thông cái tuyến đi lên vùng cao.
Để bảo đảm cái việc đi lại của nhân dân.
Thời gian đến thì chúng tôi sẽ tiếp tục chỉ đạo kiểm tra, rà soát lại các cái cơ sở.
Đặc biệt là cơ sở hạ tầng.
Thứ hai nữa là các điều kiện đời sống của nhân dân trên địa bàn huyện.
Để tiếp tục khắc phục những khó khăn trong thời tiết mưa bão.
Do mưa lớn và nhiều nhà máy thủy điện bắt đầu xả lũ.
Nên mực nước trên các sông Thu Bồn, Vu Gia dâng cao.
Làm cho nhiều nơi ở vùng hạ du bị ngập sâu trong nước.
Ngay khi nhận được thông tin xả lũ, chính quyền địa phương đã thông báo tình hình đến người dân.
Đồng thời triển khai các phương án di rời, ứng cứu kịp thời nhằm tránh thiệt hại do lũ lụt gây ra.
Sau đợt lũ lụt vừa qua, huyện Cam Lộ là địa phương phải chịu thiệt hại nặng nề nhất tại tỉnh Quảng Trị.
Khi nước vừa rút, mặc dù ai cũng tất bật với việc thu dọn đồ đạc, sắp xếp lại nhà cửa.
Nhưng với tinh thần sẻ chia, tương thân tương ái.
Các hội viên của Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Cam Lộ đã tổ chức quyên góp tiền mua gạo, thức ăn.
Và tự tay nấu những suất cơm miễn phí để đưa về từng thôn xóm còn đang chịu ngập lụt.
Đây thực sự là những suất cơm ấm áp tình người vùng lũ.
Nước lũ vừa rút, người dân cùng các lực lượng địa phương giúp nhau vệ sinh dọn dẹp nhà cửa.
Sau trận lũ vừa qua, gia đình chị Lợi ở thị trấn Cam Lộ bị thiệt hại rất nặng.
Lúa gạo đều bị ướt, đồ dùng sinh hoạt bị cuốn trôi.
Các thành viên phải chống chọi với cơn lũ bằng những bát mì gói qua bữa.
Đến hôm nay, gia đình chị Lợi và nhiều gia đình khác ở vùng lũ Cam Lộ đã được nhận những suất cơm canh ấm nóng.
Từ những trẻ em trong hội phụ nữ huyện.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, toàn huyện Cam Lộ có trên 2.000 hộ gia đình bị ngập sâu.
Và hiện vẫn chưa khắc phục thiệt hại.
Với tinh thần tương thân tương ái, Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Cam Lộ đã hỗ trợ cho mỗi xã.
Thị trấn bị ảnh hưởng 25 kg gạo và 1 triệu đồng.
Từ sự hỗ trợ này, hội viên hội phụ nữ các địa phương cùng chung tay góp sức nấu những suất cơm miễn phí.
Và phân phát đến người dân ở những vùng bị thiệt hại nặng. Chúng tôi huy động cán bộ hội viên phụ nữ những vùng không bị ảnh hưởng tổ chức những cái bữa cơm nghĩa tình để làm ấm lòng bà con.

Một gói khi no, giữa ngổn ngang những công việc lo toan bộn bề sau cơn lũ, những suất cơm nghĩa tình này là niềm động viên khích lệ, làm ấm lòng người dân vùng lũ.
Vì vậy, UBND tỉnh Đắk Lắk vừa có quyết định chi 5,2 tỷ đồng bằng nguồn vốn ngân sách để mua vaccine tiêm phòng cho đàn gia súc.
Đồng thời giao cho Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm chủ đầu tư mua vaccine, khẩn trương cung cấp cho các địa phương.
Để chủ động khống chế dịch bệnh lở mồm long móng bùng phát, Chi cục Chăn nuôi và Thú y đã tạm ứng vaccine cho huyện Crong Bông 10.000 liều.
Buôn Đôn 8.000 liều và Ea Súp 5.000 liều vaccine để tiêm phòng cho đàn gia súc.
Trên chưa về thì chúng tôi cũng chưa thể triển khai tiêm phòng được. Trước tình hình dịch lở mồm long móng diễn biến phức tạp, các địa phương cần tăng cường công tác thông tin, tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân để chủ động.
Tích cực thực hiện các biện pháp phòng chống, kiểm tra các phương tiện giao thông đi ra từ vùng dịch và tiêm vaccine khoanh vùng dịch bệnh một cách hiệu quả.
Thực hiện những cam kết của lãnh đạo hai nước Việt Nam và Philippines, hôm qua, 17 ngư dân Việt Nam được trang bị nhu yếu phẩm cần thiết.
Đã xuất phát từ cảng Suan của Philippines và lên tàu về nước.
Lễ tiễn đã được tổ chức tại cảng Sua của Philippines với sự tham dự của Tổng thống Rodrigo Duterte cùng một số quan chức Philippines.
Phía Philippines cho biết các ngư dân muốn trở về bằng tàu cá của mình.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng thống Duterte cho biết cả Philippines và Việt Nam là những người hàng xóm, cần phải giúp đỡ nhau.
Điều này cho thấy tầm quan trọng của khối ASEAN.
Chúng ta, những người hàng xóm của nhau.
Phải hành động để bảo vệ lợi ích của nhau.
Đáp lại những cử chỉ chân tình này, một chiếc tàu của ngư dân Việt Nam đã giăng dòng chữ.
Tối qua, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp và khám xét khẩn cấp.
Đối với ông Hồ Văn Hải, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại số 9, lầu 3 Nghĩa Thục, phường 5, quận 5, tp Hcm.
Để điều tra về hành vi phát tán thông tin tài liệu chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo đó, vào chiều cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố phối hợp với công an quận Thủ Đức.
Bắt quả tang Hồ Văn Hải đang có hành vi phát tán thông tin tài liệu chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trên mạng internet tại số 891 Kha Vạn Cân, phường Linh Tây, quận Thủ Đức.
Hiện vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục điều tra làm.
Rõ hành vi vi phạm của Hồ Văn Hải để xử lý theo quy định của pháp luật.
Rất nhiều giáo viên trên địa bàn thành phố Hà Nội và một số tỉnh lân cận thủ đô đã tụ tập trước cửa trụ sở.
Của công ty cổ phần giáo dục đào tạo trực tuyến Learning tại số 19 Nguyễn Thị Định.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Để yêu cầu công ty làm rõ những khuất tất trong việc tổ chức thi và cấp chứng chỉ tin học tiếng Anh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Họ là các giáo viên đến từ nhiều nơi khác nhau, từ ngoại thành Hà Nội cho đến các tỉnh lân cận.
Như Vĩnh Phúc, Bắc Ninh và đều có một điểm chung là cần chứng chỉ ngoại ngữ và tin học.
Để đủ điều kiện thi công chức hoặc nâng ngạch lương theo quy định.
Hôm người ta hẹn bọn em lên lấy bằng thì người ta bảo là trường đại học sư phạm đang bị thanh tra.
Thì họ lại không cấp bằng lại cho mình nữa.
Thì người ta họ hẹn bọn em thi hôm khác mà họ hẹn 2, 3 lần rồi mà bọn em chưa được thi.
Họ nói rằng trường Đại học Sư phạm bị thanh tra cho nên phải thi lại à?
Vâng, thanh tra thì người ta không cấp lại bằng cho mình.
Nên là bây giờ người ta sẽ chuyển bọn em thi ngày khác.
Nhưng mà sẽ là của trường Đại học Ngoại ngữ cấp.
Cái hôm gần đây nhất này thì bọn em mới quay lại trung tâm để hỏi rõ như thế nào thì họ không trả lời bọn em.
Theo các học viên thì khi tìm đến.
Công ty cổ phần giáo dục đào tạo trực tuyến Slining để đăng ký học và thi lấy chứng chỉ tin học tiếng Anh.
Họ được nhân viên công ty hướng dẫn đóng số tiền từ 6 triệu đến 12 triệu đồng.
Tùy vào các loại chứng chỉ khác nhau.
Sự dễ dàng và lời hứa thi là đỗ đã khiến nhiều người tìm đến với cơ sở thi cấp chứng chỉ này.
Cái chứng chỉ tin thực lòng là em rất là muốn tìm một chỗ uy tín để thi.
Ví dụ như là ở đại loại một trường đại học nào tổ chức chẳng hạn.
Nhưng mà cái việc mà tìm thì là rất là khó, em đã tìm và không thấy và đành phải đi thi vào ở những trung tâm này.
Với bản thân em thì có trình độ tiếng Anh thì em mới thi được ở ví dụ ở Đại học Hà Nội hoặc là Đại học Sư phạm một hoặc là Đại học Ngoại ngữ chẳng hạn.
Nhưng ví dụ như là những người giáo viên thì có những người trình độ tiếng Anh của người ta rất là thấp.
Cái việc mà chị phải hiểu là thi theo chuẩn châu Âu là cực kỳ khó.
Bản thân em đây thì học tiếng Anh rất là khá, nhưng mà đi thi ở Đại học Hà Nội thì cũng để đủ để chứng chỉ thôi.
Còn ví dụ như mọi người ở đây em nghĩ rằng là nếu các chị học tầm 3 tháng chưa thể thi được.
Thời gian gần đây, sau khi gom hồ sơ và thu tiền, công ty Slening đã liên tục hẹn với học viên nhưng không tổ chức thi, cũng không có những giải thích thỏa đáng.
Bên cạnh đó, học viên còn phát hiện thấy nhiều lỗi chính tả trên các tấm chứng chỉ đã được cấp trước đó.
Chữ ký hoàn toàn không đúng vào cái dập dấu dấu ấy, giáp giáp dấu ấy, giáp chữ ấy.
Thì nó không phải là dấu mà nó là in hoàn toàn.
Cái dấu cũng là in và chữ nó không dập.
Và một số chứng chỉ còn đánh máy ở bên trên còn sai, Sở Giáo dục và Đào tạo thì Sở Giáo dục và Đào tạo.
Nhiều lần rồi nhưng mà không thi được.
Đến và họ hẹn vào thứ Bảy ngày 22 tháng 10 vừa rồi thì thi, nhưng mà lại không tổ chức thi bọn em mà thay đổi địa điểm bất thường.
Từ trường Đại học Ngoại ngữ rồi lại về Nguyễn Ngọc Vũ là cái trường.
Là trường gì đó, trường nghề gì đó.
Nhưng mà lại.
Không tổ chức thi và sau đó bọn em lại quay lại về Nguyễn Thị Định, bọn em đòi tiền.
Thì lại lúc đấy là chị giám đốc gọi điện là.
Mới đầu chị bảo là chị ở bên Phú Thọ, sau lại đổi địa chỉ ở bên Tuyên Quang.
Sau cuối cùng là bọn em phải làm phiền đến các chú ở bên công an phường Trung Hòa, Cầu Giấy.
Nghi ngờ phía công ty có dấu hiệu lừa đảo trong hoạt động thi và cấp chứng chỉ tiếng Anh tin học.
Các giáo viên này đã làm đơn trình báo đến công an phường Trung Hòa, công an quận Cầu Giấy.
Đồng thời cung cấp số điện thoại, địa chỉ.
Và tố cáo nội dung sự việc với phóng viên truyền hình nhân dân.
Việc công ty Slening có liên kết với các trường đại học như phản ánh hay không?
Có được cấp phép thực hiện các bước để cấp chứng chỉ đào tạo tin học tiếng Anh hay không?
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin tới khán giả trong những bản tin tiếp theo.
Nhân kỷ niệm 185 năm ngày thành lập tỉnh Lạng Sơn.
Tối qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức khai mạc Ngày hội Văn hóa, Thể thao và Du lịch các dân tộc tỉnh Lạng Sơn lần thứ 7 năm 2000.
Tại lễ khai mạc, hơn 400 nghệ nhân diễn viên quần chúng thuộc 11 đoàn nghệ thuật ở các huyện, thành phố.
Đã tham gia biểu diễn với các chủ đề hội tụ và lan tỏa bản sắc các dân tộc anh em trên địa bàn tỉnh.
Bác Hồ với đồng bào các dân tộc tỉnh Lạng Sơn.
Cùng với đó là các màn múa hát then, đàn tính, múa sư tử, võ cổ truyền.
Màn diễn làn điệu dân ca của các dân tộc Tày, Nùng, Cao Lan, Dao, v.v.
Trong dịp này, tỉnh Lạng Sơn cũng sẽ tổ chức các chương trình giao lưu văn hóa dân gian giữa các dân tộc.
Thi ẩm thực, thi tìm hiểu du lịch Lạng Sơn.
ngày hội sẽ diễn ra đến hết ngày bốn tháng mười một
4 tháng 11. Đảng và nhà nước ta đã khẳng định, văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội, là mục tiêu và động lực của sự phát triển.
Ở lĩnh vực kinh tế, văn hóa doanh nghiệp, trong đó có văn hóa doanh nhân.
Đóng vai trò quan trọng trong thành công của các doanh nghiệp.
Trong bối cảnh cạnh tranh và hội nhập kinh tế quốc tế ngày càng sâu rộng.
Các doanh nghiệp mới ra đời ngày càng đông đảo.
Việc xây dựng văn hóa doanh nghiệp, văn hóa doanh nhân càng trở nên cấp thiết.
Văn hóa doanh nghiệp không chỉ là yếu tố bề mặt như diện mạo doanh nghiệp.
Các hoạt động văn hóa hay sự chăm lo đời sống văn hóa tinh thần cho người lao động.
Hơn thế, nó còn thấm sâu vào mọi hoạt động sản xuất kinh doanh với các mối quan hệ nội tại và bên ngoài.
Giữa doanh nhân với bạn hàng, khách hàng và các cơ quan chức năng, chỉ đạo, quản lý nhà nước.
Nền kinh tế nước ta muốn hội nhập sâu rộng phải là nền kinh tế thị trường hiện đại dựa trên trí tuệ.
Khoa học, công nghệ, pháp luật, đạo đức, triết lý sản xuất của doanh nghiệp và lối sống ứng xử của doanh nhân.
Các nhà nghiên cứu trên thế giới đã rút ra một kết luận.
Doanh nghiệp trong thời kỳ hội nhập quốc tế cạnh tranh bằng gì?
Cạnh tranh bằng nguồn vốn, cạnh tranh bằng chiến lược kinh doanh, cạnh tranh bằng năng suất, chất lượng, hiệu quả.
Nhưng còn một yếu tố rất quan trọng nữa, đó là văn hóa doanh nghiệp.
Và người ta đã nói rằng là ai cũng cạnh tranh bằng những yếu tố kia.
Nhưng chỉ những doanh nghiệp nào có được cái văn hóa doanh nghiệp tốt thì doanh nghiệp đấy sẽ thắng ở trong cuộc cạnh tranh rất khốc liệt này.
Năm ngoái thì 2015 chúng tôi đã rất thành công cái cuộc thi doanh nhân hát tại châu Âu.
Năm nay thì chúng tôi làm tại khối ASEAN và sang năm chúng tôi sẽ làm tiếng hát Việt Nam toàn thế giới.
Nó là một cái hoạt động rất là quan trọng, nó gắn kết và nó cũng là một cái phương thức để tuyên truyền, truyền bá cho cái văn hóa doanh nghiệp Việt Nam.
Trong bối cảnh hội nhập kinh tế thế giới ngày một sâu rộng, Việt Nam cần chú trọng xây dựng văn hóa doanh nghiệp.
Văn hóa doanh nhân với ý thức tôn trọng pháp luật, giữ gìn uy tín, đạo đức kinh doanh và cạnh tranh lành mạnh, góp phần xây dựng cộng đồng phát triển bền vững.
Chúng tôi cũng đã tiếp xúc với nhiều doanh nhân, nhiều doanh nghiệp.
Họ nói rằng là họ đầu tư kinh doanh trước hết là để nuôi sống bản thân và nuôi sống gia đình. Nhưng cái nhu cầu của họ không nhiều.
Sau đó họ đã nghĩ đến một cái nhiệm vụ cao cả hơn, một cái sứ mệnh cao cả hơn của doanh nhân.
Đấy là phục vụ xã hội, phục vụ cộng đồng và vì sự phát triển bền vững của đất nước.
Văn hóa doanh nghiệp góp phần tạo nên tâm hồn, khí phách và bản lĩnh của lớp doanh nhân Việt Nam trong thời đại mới.
Theo đó, nhà nước cần có cơ chế chính sách, các văn bản quy phạm pháp luật quy định về văn hóa doanh nghiệp, văn hóa doanh nhân.
Đặc biệt, cộng đồng doanh nghiệp cho đến mỗi doanh nghiệp không chỉ phấn đấu xây dựng được đội ngũ hùng hậu.
Những nhà kinh doanh có tài, những thương hiệu sản phẩm uy tín, tạo ra sức mạnh kinh tế cho đất nước.
Mà còn phải trở thành những nhà quản lý giỏi, có trách nhiệm xã hội, tâm huyết với đất nước và dân tộc.

Thiếu sự trung thành của đội ngũ cán bộ nhân sẽ không phát triển được. Nhưng để có.
Sự trung thành thì cái văn hóa của doanh nghiệp đó phải phát triển. Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc bắt khẩn cấp cựu thư ký Tổng thống. Iraq giành quyền kiểm soát cửa ngõ phía đông Mosul.
Tối qua theo giờ Hà Nội, cựu thư ký cấp cao của Tổng thống Hàn Quốc, ông An Jung Beom.
Đã bị tạm giam khẩn cấp do có liên quan tới việc thành lập hai quỹ phi lợi nhuận của bà Chun Sun Sue.
Bạn thân của Tổng thống Park Geun-hye và cũng là nhân vật chính của vụ bê bối chính trị tại Hàn Quốc trong thời gian vừa qua.
Lệnh tạm giam sẽ có hiệu lực trong vòng 48 giờ và phía công tố vẫn cần có lệnh chính thức.
Để bắt giữ ông An.
Theo phía công tố, lệnh tạm giam được đưa ra vài giờ sau khi ông An được triệu tập đến văn phòng công tố.
Nhằm ngăn chặn ông này tiêu hủy bằng chứng liên quan.
Ông Ahn Jung Beom, người đã từ chức hôm 30 tháng 10, bị tình nghi tiếp tay cho bà Choi Soon-sil.
Trong việc sử dụng mối quan hệ với Tổng thống để gây sức ép lên các doanh nghiệp lớn.
Và buộc họ phải quyên góp tiền vào hai quỹ phi lợi nhuận do bà lập nên.
Hiện cựu thư ký Tổng thống Hàn Quốc phủ nhận mọi cáo buộc này.
Động thái trên diễn ra sau khi Tổng thống Park Geun-hye cùng ngày đã tiến hành cải tổ nội các.
Thay thế Thủ tướng, Phó Thủ tướng phụ trách các vấn đề kinh tế và Bộ trưởng An toàn Nhân dân.
Liên quan đến tình hình căng thẳng giữa Ấn Độ và Pakistan.
Ấn Độ vừa thông báo sẽ rút 8 nhà ngoại giao ra khỏi Pakistan.
Sau khi danh tính của họ đã bị công bố trên truyền thông của địa phương.
Động thái này cho thấy mối quan hệ đang tiếp tục xấu đi giữa hai quốc gia láng giềng Nam Á.
Theo Bộ Ngoại giao Ấn Độ.
Tám nhà ngoại giao nước này đã bị xâm phạm hoàn toàn sau khi danh tính và hình ảnh của họ bị đăng tải.
Bộ Ngoại giao Ấn Độ cũng nêu rõ, 6 người trong số đó đã rời đi trong ngày 2 tháng 11.
Đồng thời khẳng định New Delhi cuối cùng sẽ rút tất cả 8 người về.
Trong khi đó, truyền thông Pakistan cho biết nước này có thể yêu cầu ít nhất hai quan chức.
Trong cao ủy Ấn Độ rời khỏi Pakistan do bị cáo buộc dính líu đến các hoạt động chống phá ở Pakistan.
Những động thái trên được cho là sẽ khiến tình hình căng thẳng giữa Ấn Độ và Pakistan tiếp tục leo thang.
Đặc biệt là sau các vụ đụng độ tại khu vực biên giới giữa hai bên trong ngày 1 tháng.
11. Các nguồn tin quân sự Iraq vừa cho biết, lực lượng an ninh của nước này đã giành quyền kiểm soát hầu hết quận Goji Ali.
Khu vực được coi là cửa ngõ phía đông của thành phố Mosul, miền Bắc Iraq.
Sau nhiều cuộc giao tranh ác liệt kéo dài liên tục 2 ngày qua với các tay súng IS.
Lực lượng Iraq đã cơ bản khống chế được hầu hết các vị trí trọng yếu ở Godiali.
Đồng thời siết chặt vòng vây IS ở khu vực Haman al-Ali.
Ở phía nam và khu vực thác Mosul ở phía bắc.
Liên quân quốc tế chống IS do Mỹ đứng đầu đã tiến hành nhiều cuộc không kích.
Yểm trợ cho lực lượng Iraq trong các cuộc giao tranh này.
Tuy nhiên, nguồn tin không nói rõ các cuộc tấn công đã tiêu diệt hay bắt sống được bao nhiêu tay súng IS.
Trong khi đó, hãng thông tấn Amaq của IS tố cáo máy bay chiến đấu của liên quân đã giết hại một phụ nữ.
Và làm bị thương 17 người khác, trong đó phần lớn là trẻ em và phụ nữ, trong khi oanh tạc vào quận Ancot.
Hải quân Ukraine vừa cho biết, nước này đang nâng cấp và mở rộng hạm đội hải quân của mình.
Để đối phó với việc Nga tăng cường lực lượng ở vùng lãnh thổ sáp nhập Crimea.
Chỉ huy của Hải quân Ukraine, Phó Đô đốc Iho Voronchenko cho biết kế hoạch nâng cấp và mở rộng.
Hạm đội hải quân của Ukraine, bao gồm cả sửa chữa tàu chỉ huy, khinh hạm Hetman Sahaidachny.
Cũng theo Phó Đô đốc Ihor Voronchenko, Mỹ sẽ viện trợ 30 triệu đô la Mỹ.
Cho chương trình trên, một phần của gói 500 triệu đô la Mỹ Washington cam kết viện trợ.
Cho quân đội Ukraine mà Kiev hy vọng sẽ nhận được trong năm tới.
Hải quân Ukraine cũng lên kế hoạch trang bị một tàu hộ tống và một tàu tên lửa mới vào năm 2020.
Ngoài ra, Ukraine còn tiến hành các biện pháp khác nhằm tăng cường khả năng phòng thủ.
Như nâng cấp độ huấn luyện cho lực lượng hải quân và thành lập các đơn vị phòng thủ bờ biển mới.
Một phần của chương trình huấn luyện sẽ được thực hiện ở các nước thành viên NATO như Italy, Pháp và Anh.
Chuyển sang phần tin.
Tế. Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã duy trì lãi suất không đổi trong quyết định chính sách cuối cùng.
Của cơ quan này trước ngày bầu cử Tổng thống Mỹ chính thức.
Song cũng tỏ dấu hiệu có thể tăng lãi suất vào tháng 12 tới đây.
Thông báo của Fed sau 2 ngày nhóm họp khẳng định kinh tế Mỹ đã có đà và tỷ lệ tăng trưởng.
Việc làm duy trì vững chắc, đồng thời bày tỏ lạc quan hơn về việc tỷ lệ lạm phát sẽ đạt mục tiêu 2.
Trong năm nay. Tuy nhiên, Fed vẫn chờ thêm những bằng chứng nữa về tiến triển tiếp diễn.
Hướng đến các mục tiêu của mình.
Đây có thể là dấu hiệu cho thấy Fed sẽ tăng tỷ lệ lãi suất trong cuộc họp chính sách cuối cùng.
Của năm nay vào giữa tháng 12 tới. Quyết định trên được đưa ra chưa đầy một tuần trước khi diễn ra.
Cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ chính thức, trong bối cảnh các nhà đầu tư được cho sẽ án binh bất động.
Trong thời gian này. Sau thông báo của Fed, toàn bộ các chỉ số chứng khoán chính của Mỹ.
Đồng loạt mất điểm ở chốt phiên giao dịch cùng ngày.